Với hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy, hai mẹ con bị cáo Nguyễn Trần Lê Ngọc Lộc sinh năm 1996 và Lê Thị Vân sinh năm 1959.
Cả hai cùng chú tại huyện Mỏ Cây Bắc, tỉnh Bến Tre, vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bến Tre đưa ra xét xử.
Vào ngày 11 tháng 5 năm 2021, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bến Tre.
Phối hợp với công an huyện Mỏ Cây Bắc bắt quả tang Ngân Lọc đang tàng trữ trái phép một gói ma túy đá trên người.
Và qua làm việc, Lộc khai nhận số ma túy trên là của mẹ ruột Lê Thị Vân bán cho một người nghiện tại địa phương và nhờ mình đi giao.
Khám xét nơi ở của Lọc và bà Vân, cơ quan công an thu giữ 6 gói ma túy đá chưa phân liều cùng với nhiều dụng cụ phân chia ma túy.
Tòa án nhân dân tỉnh Bến Tre đã tuyên án bị cáo Nguyễn Trần Lê Ngọc Lộc 5 năm tù và Lê Thị Vân là 16 năm tù giam.